Vào ngày 13 tháng 2, đoàn công tác cứu nạn cứu hộ có những thiết bị và hoạt động chuyên nghiệp.
Nên được chỉ định thay đổi địa điểm cứu hộ nhằm ưu tiên tìm kiếm những người còn sống tại địa điểm mới.
Hiện trường mới mà đoàn cứu nạn cứu hộ Bộ Công an thực hiện công việc tìm kiếm các nạn nhân.
Có nhiều yếu tố nguy hiểm, rất dễ sụp đổ thứ cấp.
Đội tìm kiếm của Việt Nam đã phối hợp với lực lượng địa phương sử dụng máy xúc để che chắn.
Nhằm đảm bảo an toàn cho đoàn trong quá trình tìm kiếm nạn nhân.
Ngay sau khi có mặt tại địa điểm tìm kiếm cứu nạn mới, đội cứu hộ Việt Nam cũng đã triển khai thiết bị.
Do băng radar để tìm kiếm sự sống dưới đống đổ nát.
Đến đêm ngày 13 tháng 2, đội cứu hộ của Việt Nam phối hợp với các lực lượng tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Đã tìm thấy và đưa thi thể bốn nạn nhân bị vùi lấp ra ngoài.
Vào ngày hôm nay, đoàn cứu nạn cứu hộ Bộ Công an Việt Nam sẽ tiếp tục công việc tìm kiếm.
Theo điều phối của cơ quan chuyên môn Thổ Nhĩ Kỳ.
Vào khoảng 4 giờ rạng sáng ngày hôm nay, tại ngã tư giao nhau giữa đường DT 619 và đường dẫn xuống cảng Tam Hiệp.
Thuộc xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam đã xảy ra một vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng.
Giữa ô tô khách và ô tô đầu kéo khiến 8 người chết, 12 người bị thương.
Vào thời điểm trên, xe ô tô khách 76B 0660 do ông Phạm Đức Hậu sinh năm 1975.
Trú tại phường Nghĩa Hà, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi điều khiển.
Chở theo 19 người đã va chạm với xe ô tô đầu kéo 92H 00433, 92R.
Do ông Trần Minh Nhật, sinh năm 1982, trú tại xã Tam Xuân 1, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam điều khiển.
Lưu hành theo hướng cầu vượt Trường Hải, cảng Tam Hiệp.
Vụ va chạm đã khiến 6 người chết tại chỗ, 2 người chết tại bệnh viện.
Và 12 người bị thương đang cấp cứu tại bệnh viện, trong đó có hai người đang nguy kịch.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh và Công an tỉnh Quảng Nam, Công an huyện Núi Thành.
Đã khẩn trương có mặt phong tỏa hiện trường, tham gia khắc phục hậu quả và điều tra.
làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
lãnh đạo ủy ban nhân dân tỉnh và công an huyện nối thành đã khẩn trương có mặt phong tỏa hiện trường tham gia khắc phục hậu quả và điều tra
Xác định nguyên nhân.
Nay thì lãnh đạo tỉnh cũng đã chỉ đạo cho Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Để tập trung nhân lực để tập trung cứu chữa các bệnh nhân trong bệnh viện.
Lãnh đạo tỉnh đã đến thăm, động viên và hỗ trợ cho những.
Dân.

Bệnh viện Đa khoa Trung ương tỉnh Quảng Nam đang tập trung nhân lực cứu chữa cho nạn nhân.
Những người tử vong cũng đã được đưa về quê nhà an táng.
Hiện đã xác định được danh tính nạn nhân chết và bị thương đến từ Quảng Ngãi.
Nguyên nhân đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn giao thông, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia và Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thắng.
Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Đã gửi lời thăm hỏi chia buồn đến gia đình các nạn nhân tử vong do tai nạn giao thông.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang cũng đã chỉ đạo nóng các cơ quan đơn vị liên quan.
Có biện pháp khắc phục nhanh hậu quả vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khiến 8 người tử vong và nhiều người bị thương.
Đồng thời phân công Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Khuất Việt Hùng tổ chức đoàn công tác của ủy ban và các cơ quan thành viên liên quan.
Trực tiếp đến ngay hiện trường để phối hợp lãnh đạo địa phương.
Chỉ đạo khắc phục hậu quả và thăm hỏi, động viên các gia đình nạn nhân.
Và ngay trong sáng ngày hôm nay, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Khuất Việt Hùng đã lên đường vào Quảng Nam để chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông.
Danh tính các nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn giao thông cũng bước đầu được xác định cụ thể như sau.
Phạm Đức Hậu sinh năm 1975, xã Nghĩa Hà, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi, lái xe khách. 2.
Lê Thị Xã sinh năm 1970, xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi.
Đặng Liên sinh năm 1962, xã Nghĩa Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Đinh Văn Hai, sinh năm 1969, xã Nghĩa Phú, thành phố Quảng Ngãi. 5.
Bạch Ngọc Linh, chưa rõ năm sinh, xã Nghĩa Hà, thành phố Quảng Ngãi.
Trần Thị Máy, sinh năm 1968, xã Nghĩa Hà, thành phố Quảng Ngãi, tử vong tại bệnh viện.
bảy nguyễn trần hữu trung sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
sáu nguyễn trần hữu trung sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi chín xã nghĩa hà tp quảng ngãi tử vong tại bệnh viện
Nạn nhân thứ 8 chưa rõ danh tính.
Và thật không sai khi chúng ta nói rằng an toàn giao thông là hạnh phúc của mọi người mọi nhà.
Và để làm được điều này, quan trọng nhất vẫn là ý thức từ mỗi người tham gia giao thông.
Đặc biệt là thanh thiếu niên.
Ghi nhận tại Quảng Ninh thời gian vừa qua.
Công tác tuyên truyền giáo dục các quy định về an toàn giao thông đối với thanh thiếu niên học sinh.
Rất được các lực lượng chức năng chú trọng.
Các bậc phụ huynh cũng thường xuyên được yêu cầu cam kết chấp hành nghiêm luật giao thông.
Trong quá trình đưa đón con em tới trường.
Thế nhưng thực tế cho thấy là tình trạng học sinh và phụ huynh vi phạm luật giao thông.
Vẫn diễn ra khá phổ biến, tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi lại được tại một số tuyến đường.
Gần các trường học trên địa bàn thành phố Hạ Long.
Không quá khó để bắt gặp những hình ảnh học sinh vi phạm luật giao thông như thế này.
Từ tháng 9 năm 2022 đến nay.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Hạ Long.
Đã xử lý gần 500 trường hợp thanh thiếu niên độ tuổi học sinh vi phạm luật giao thông.
Đáng báo động, chiếm gần 50% là các trường hợp học sinh sử dụng xe mô tô không có biển số.
Xe có dung tích xy lanh trên 50 phân khối tham gia giao thông.
Những các cháu đấy thì thường xuyên không đi vào trong trường.
Mà sẽ gửi xe ở một vài vị trí nào đó.
Ở khu vực gần trường.
Ngược lại thì bố mẹ các cháu thì phụ huynh thì cũng nhiều.
Phụ huynh cũng không thể hiểu, không biết hết được.
Cái tuổi quy định của các cháu được điều khiển các phương tiện như thế nào.
Chỗ này thì cũng rất là cần đề nghị cái sự phối hợp quản lý con của phụ huynh học sinh.
Phối hợp thì mới nắm được cái việc là con có phương tiện hay không.
Vì cái phương tiện là con có hay không là do gia đình.
Thứ hai nữa là trong cái quá trình mà thực hiện.
Cung cấp phương tiện cho con là đúng đảm bảo đủ tuổi rồi.
Đủ năng lực để đi rồi.
Thực tế cũng cho thấy không chỉ các em học sinh.
Mà còn có không ít bậc phụ huynh cũng vi phạm luật giao thông.
Trong quá trình đưa đón con em mình.
Để chấn chỉnh tình trạng này.
Bên cạnh tiếp tục đổi mới công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật.
Ban an toàn giao thông tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức nhiều đoàn công tác.
Tăng cường kiểm tra đột xuất công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Tại các cổng trường học.
Ngoài việc yêu cầu các lực lượng chức năng quyết liệt xử lý vi phạm.
Sẽ đánh giá chính xác sự vào cuộc của nhà trường, chính quyền địa phương.
và các đơn vị liên quan trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Tại các cổng trường học.
Cần phải tiếp tục xây dựng văn hóa giao thông cho thanh thiếu niên học sinh.
Bởi vậy là trong thời gian tới, Ban An toàn giao thông sẽ chỉ đạo.
Làm tốt công tác tuyên truyền, giáo dục pháp luật cho học sinh trong nhà trường.
Gắn với việc thường xuyên.
Kiểm tra, nhắc nhở và xử lý các vi phạm.
Tổ chức ký cam kết giữa nhà trường, phụ huynh học sinh.
Không giao xe cho con em chưa đủ tuổi, chưa có giấy phép lái xe.
Tổng rà soát, tăng cường các điều kiện về an toàn giao thông tại các cổng trường học.
Theo Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Số vụ tai nạn giao thông liên quan đến lứa tuổi thanh thiếu niên có xu hướng gia tăng mỗi năm.
Bổ sung kiến thức, nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông.
Cũng như tăng cường xử lý.
Các lỗi vi phạm là những giải pháp vô cùng cấp thiết.
Thế nhưng sự sát sao quan tâm từ phía gia đình.
Sự gương mẫu từ các bậc phụ huynh.
Mới chính là cách bảo vệ tốt nhất dành cho các em.
Liên quan tới vụ án xảy ra tại nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Thuộc Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam, khám xét đối với các bị can có liên quan.
Kết quả điều tra xác định, ông Nguyễn Đức Thái, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên.
Đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao cùng bà Nguyễn Thị Thanh Thủy, nguyên trưởng ban kế hoạch marketing.
Và ông Đinh Quốc Khánh, nguyên Phó trưởng ban kế hoạch marketing.
Thông đồng với bà Tô Mỹ Ngọc, Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty Cổ phần Giấy Phùng Vĩnh Hưng.
Vi phạm quy định về bảo đảm công bằng, minh bạch trong hoạt động đấu thầu cung cấp giấy in.
Gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng tài sản nhà nước.
Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam, khám xét đối với.
Nguyễn Đức Thái, sinh năm 1962, trú tại phường Phú Thượng, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Và Nguyễn Thị Thanh Thủy, sinh năm 1967, trú tại phường Nghĩa Đô, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Nguyên trưởng ban kế hoạch marketing, Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam để tạm giam, khám xét đối với Đinh Quốc Khánh, sinh năm một nghìn.
Trú tại phường Phan Chu Trinh, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Nguyên Phó trưởng ban kế hoạch marketing, Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Tô Mỹ Ngọc, sinh năm 1980, trú tại phường Phú Mỹ Hưng, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty Cổ phần Giấy Phùng Vĩnh Hưng.
Cùng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Hiện Bộ Công an đang tập trung điều tra làm rõ tính chất, vai trò, hành vi phạm tội của các bị can.
Và đối tượng có liên quan để mở rộng vụ án, thu hồi triệt để tài sản nhà nước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Võ Văn Phú.
Trú tại huyện Phú Tân, tỉnh An Giang về tội trộm cắp tài sản.
Lợi dụng gia đình bà Mã Thị Thanh Thúy đã ngủ say nên Phú đã đột nhập vào nhà.
Lấy trộm một két sắt bên trong có 30 chỉ vàng 24 carat, 3,7 chỉ vàng 18 carat.
Và tiền mặt rồi nhanh chân tẩu thoát.
Tài sản trộm được Phú đem bán rồi mang tiền đến casino.
Ở Campuchia để đánh bạc.
Phát hiện bị mất tài sản, bà Thúy đã trình báo với cơ quan công an.
Và nhận được tin báo của bị hại, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Phú Tân.
Tiến hành xác minh khám nghiệm hiện trường và điều tra vụ việc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an xác định Võ Văn Phú là đối tượng.
Đã gây ra vụ trộm trên nên đã bố trí lực lượng và bắt giữ được Võ Văn Phú.
Khi đối tượng đang trên đường đánh bạc trở về địa phương.